Mới đây, Tổng cục Thủy sản phối hợp với Hiệp hội Chế biến và Xuất khẩu Thủy sản Việt Nam VASEP tổ chức tập huấn.
An toàn cá heo trong khai thác cá ngừ cho hơn 70 người là thuyền trưởng chuyên hành nghề khai thác cá ngừ đại dương.
Cơ sở thu mua chế biến cá ngừ ở tỉnh Phú Yên.
Lớp tập huấn nhằm trang bị các kiến thức liên quan đến hoạt động khai thác và xuất khẩu cá ngừ.
Theo quy định của Cơ quan Quản lý Khí quyển và Đại dương Quốc gia Mỹ, Viện Đảo và Trái đất.
Trong đó bắt buộc mỗi lô hàng cá ngừ xuất khẩu, thuyền trưởng của người khai thác cá ngừ đó.
Phải ký vào thông báo xác nhận tàu lưới vây hoặc ngư cụ khai thác không có ý định khai thác cá heo.
Không có cá heo bị giết hay bị thương tích nặng trong quá trình khai thác.
Phú Yên có hơn 700 tàu cá chuyên hành nghề khai thác cá ngừ đại dương với sản lượng lớn.
Trung bình mỗi năm từ 5.000 đến 6.000 tấn.
Vì vậy, sắp tới tỉnh sẽ mở các lớp tập huấn rộng rãi cho ngư dân, các thương lái thu mua và chế biến cá ngừ.
Theo Tổng cục Thủy sản, lớp tập huấn này cũng được tổ chức tại các tỉnh Bình Định, Khánh Hòa, Tiền Giang và Bình Thuận.